Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 tại các tỉnh phía Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ như Phú Thọ, Yên Bái có mưa to đến rất to, kèm theo gió lốc đã làm nhiều ngôi nhà, trường học ở các địa phương bị thiệt hại nặng nề, ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Tại các xã vùng cao của hai huyện Thanh Sơn, Yên Lập, mưa bão đã làm hơn 100 mái nhà của người dân, nhà văn hóa, trường học bị tốc mái, hư hỏng, hàng chục cột điện bị gãy.
Nơi xảy ra thiệt hại đều là những khu vực tập trung đông đồng bào dân tộc, tỷ lệ hộ nghèo cao nên rất khó khăn trong việc sửa chữa lại nhà cửa.
Sau khi kiểm tra thực tế tại các xã bị ảnh hưởng do bão số 4 gây ra, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Sơn đã hỗ trợ 6 triệu đồng cho những hộ thuộc diện nghèo bị tốc mái hư hỏng.
Ban chỉ huy phòng chống bão lụt và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tỉnh Phú Thọ chỉ đạo các địa phương túc trực 24 trên 24 tại các điểm có nước lũ chảy qua.
Bảo đảm an toàn về tính mạng cũng như tài sản cho nhân dân, theo dõi sát sao tình hình mưa lũ, đặc biệt là sạt lở để phòng lốc xoáy.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, đêm và dạng sáng ngày 30 tháng 8, tại địa bàn huyện Thạch Thành đã có mưa to trên diện rộng.
Đặc biệt tại các xã phía đông nam của huyện Thạch Thành liên tục có mưa lớn gây ngập úng cục bộ.
Tỉnh lộ 561B bị ngập sâu từ 50 cm đến 70 cm. Do tác động của bão số 4, sáng nay, khu vực trung tâm huyện Ngọc Lặc cũng bị ngập úng cục bộ.
Hiện tại mưa đã ngớt trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa nhưng vẫn chưa có thống kê thiệt hại trên toàn tỉnh. Tuy nhiên, các địa phương không có mất mát về người.
Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 16 h ngày 30 tháng 8, mưa bão gây thiệt hại hơn 650 ngôi nhà tại huyện Văn Chấn, Trạm Tấu.
Ngoài ra, mưa bão còn gây thiệt hại 135 hectare lúa và 1,6 hectare cây lâm nghiệp bị gãy đổ.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã đã trực tiếp xuống hiện trường kiểm tra, chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương hỗ trợ các hộ gia đình khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra, sửa lại mái nhà, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.